Thưa quý vị, khi mà tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số lượng bệnh nhân tăng cao.
Thì một trong những vấn đề đặt ra đối với công tác vệ sinh môi trường là làm thế nào phải đảm bảo xử lý tốt nước thải y tế.
Tại Đà Nẵng, thành phố đã phải nâng công suất hệ thống xử lý nước thải y tế của bệnh viện dã chiến.
Ở phía tây thành phố từ 100 đến 150 m ba một ngày lên tối đa 350 m ba một ngày.
Giai đoạn 1, hệ thống xử lý nước thải tại bệnh viện dã chiến phía Tây thành phố.
Đã được lắp ghép 12 bồn chứa có dung tích 10 mét khối và hai bồn chứa dung tích 5 mét khối.
Nhưng trước tình hình số lượng bệnh nhân nhiễm SARS CoV tăng cao thời gian qua.
Để tránh trữ lượng nước thải phát sinh quá tải, chảy tràn ra môi trường.
Đà Nẵng đã yêu cầu đơn vị thi công lắp đặt thêm 8 bồn chứa dung tích 10 mét khối cho cụm bể sinh học có màng lọc.
Công suất hiện nay là cái giai đoạn 1 là 100 khối ngày đêm.
Nhưng để tăng hết công suất là hiện nay là bù vô được là cỡ 150 khối ngày đêm rồi.
Và hiện tại bây giờ là nghề đương làm thêm công suất để tăng một mô đun là 200 khối ngày đêm.
Và trong vòng cỡ một tuần sau là cái hệ thống sẽ chạy vận hành là 350 khối ngày đêm.
Sau 6 ngày triển khai công tác thiết kế thi công, vừa qua, Sở Tài nguyên và Môi trường đã tiến hành kiểm tra công tác hoàn thiện lắp đặt thiết bị.
Và vận hành hệ thống xử lý nước thải y tế giai đoạn 2 của bệnh viện dã chiến.
Nhằm xử lý toàn bộ nước thải phát sinh hàng ngày, bảo đảm công tác phòng chống Covid-19 và vệ sinh môi trường.
Bệnh nhân Covid thì nó là nước thải y tế rất nguy hại, cho nên là nếu như không có cái hệ thống xử lý này.
Thì rõ ràng là toàn bộ cái nước thải này là không được đảm bảo và cái việc mà xả thải ra môi trường thì nó ảnh hưởng rất nghiêm trọng.
Chính cái tính cấp thiết cho nên toàn bộ cái nội dung liên quan đến quy trình là để có thể lắp đặt một cái nhà máy như thế này.
Thì chúng tôi làm việc rất là khẩn trương.
Bên cạnh việc nâng công suất hệ thống xử lý nước thải y tế.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã triển khai nhiều giải pháp.
Để thu gom, xử lý hiệu quả rác thải nguy cơ SARS CoV-2.
Khi mà nguồn rác thải này tăng cao đột biến từ chỗ trung bình chỉ 1 tấn ngày đã lên gần 3 tấn một ngày.
Lắp đặt thùng rác ở trong khu cách ly và hàng ngày là bố trí công nhân bận bảo hộ đẩy ra ngoài vị trí của khu cách ly.
Và có xe nâng gác chuyên dụng riêng của công ty bố trí để nâng gác để gì xử lý riêng.
Đảm bảo vệ sinh môi trường trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Là vấn đề hết sức quan trọng được Đà Nẵng cũng như các địa phương quan tâm.
Bởi làm tốt công tác này cũng chính là góp phần phòng chống dịch bệnh.